Lắp camera để phạt nguội và yêu cầu các lái xe sau khi vi phạm đến đội là ngoài cái quyết định xử phạt, họ phải ký cam kết là để tuyên truyền họ là không vi phạm. Và các cái công ty đóng xe khách ấy, đóng trên địa bàn, doanh nghiệp đóng trên địa bàn, chúng tôi cũng sẽ đến để cho họ cam kết, yêu cầu họ chấp hành đúng luật giao thông đường bộ. Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội sẽ huy động 100% lực lượng, phương tiện tập trung xử lý toàn bộ các chủ phương tiện vi phạm các quy định về an toàn giao thông, an toàn vận tải hàng hóa, vận tải công cộng, đặc biệt với xe khách trá hình từ 16 đến 19 chỗ tại các bến xe trong nội thành, xe buýt giả, xe khách chạy không đúng luồng tuyến, chở quá số người quy định, xe ba bánh, xe tự đóng, xe thô sơ chở hàng cồng kềnh, xe đỗ dừng sai quy định, xe quá khổ, quá tải.
Lễ công bố xã Đắk Nông, xã biên giới đầu tiên của tỉnh Kon Tum đạt chuẩn nông thôn mới. Là một trong 13 xã biên giới của tỉnh Kon Tum, trước khi bắt tay xây dựng nông thôn mới, cuộc sống của trên 3.700 người dân, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số Giẻ Triêng ở xã Đắk Nông, huyện Ngọc Hồi còn nhiều khó khăn.
Cùng với đó, nhiều tiêu chí xã đạt kết quả nổi bật như trên 27 km đường giao thông hầu hết đã được thảm nhựa hoặc bê tông, 100% kênh mương thủy lợi được kiên cố, tất cả các hộ dân đều sử dụng điện lưới quốc gia, thu nhập bình quân đạt trên 27 triệu đồng một người một năm.
Tổng số hộ nghèo giảm còn 6,20%, an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội đảm bảo.
Đến nay tỉnh Kon Tum có 13 xã đạt chuẩn 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới. Từ nay đến cuối năm, địa phương phấn đấu có thêm 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Do chủ động đồng bộ các giải pháp chống hạn ngay từ đầu vụ, nên hiện nay mực nước trong các hồ đập thủy lợi so với những năm trước vẫn còn rất cao, bảo đảm tưới tiêu cho các loại cây trồng trên địa bàn.
Đây là hồ thủy lợi Lâm Trường Đắc Gằn, xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, với dung tích hồ chứa khoảng 62.000 m khối, phục vụ nước tưới cho gần 60 hectare cây trồng của nhân dân trong vùng.
Hồ được xây dựng cách đây khoảng 25 năm, do không được gia cố, nạo vét nên bị bồi lắng xuống cấp, tích nước không bảo đảm.
Thường xuyên bị thiếu hụt nước tưới ngay từ đầu vụ.
Nhưng năm nay, hồ thủy lợi Lâm Trường Đắc Gằn được đầu tư kinh phí để nâng cấp nạo vét lòng hồ, dung tích nước đã tăng lên gần gấp đôi so với trước.
Đến giữa mùa hạn, nước trong hồ vẫn còn vượt tràn nên nhân dân rất phấn khởi.
Trước đây thì cái đập này là nó hạn hán, nó kéo dài mà đất ở giữa lòng hồ là nứt nẻ luôn.
Thì bà con nó phải đi đào sâu xuống cũng không có nước, phải đi mua nước tưới.
Ngoài biện pháp chống hạn bằng giải pháp công trình, ngay từ đầu vụ, các địa phương đã chủ động cơ cấu lại sản xuất.
Đốc thúc nhân dân tổ chức sản xuất đúng theo lịch thời vụ, chủ động cắt giảm một phần diện tích cây lúa bấp bênh về nguồn nước sang trồng ngô, khoai lang.
Hiện nay là huyện có 43 cái hồ, hồ đập trên địa bàn.
Tuy nhiên, các cái hồ đập này đã xây dựng rất rất là lâu và cũng bị xuống cấp, hư hỏng và bị bồi lắng.
Nên là cũng đề nghị với.
Công ty khai thác công trình thủy lợi và đề nghị tỉnh thì có kế hoạch là cải tạo, sửa chữa, nâng cấp để rồi nâng cái sức chứa của các cái hồ đập này lên.
Và cũng kiến nghị với trung ương, với tỉnh thì để ngoài các cái cải tạo sửa chữa nâng cấp thì đầu tư xây dựng mới các cái công trình hồ đập trên địa bàn.
Bên cạnh đó, huyện khuyến khích nông dân phát triển sen canh các loại cây ăn trái để vừa tăng thêm thu nhập trên cùng đơn vị diện tích.
Nhưng cũng tạo bóng mát giữ nước mặt, chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp với điều kiện nước tưới từng địa phương.
Tuy nhiên, do nguồn lực đầu tư của địa phương rất khó khăn, trong khi đó các công trình thủy lợi lại thiếu hụt, bị bồi lắng, xuống cấp, không bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất.
Trong khi diện tích các loại cây trồng đã phát triển vượt xa so với quy hoạch thủy lợi ban đầu.
Vượt khả năng cung cấp nước của hồ chứa sẽ xảy ra hạn nặng cục bộ một số khu vực nếu không quản lý nguồn tài nguyên nước một cách hợp lý.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Bình Phước vừa xảy ra mưa kèm theo lốc xoáy cục bộ đã gây ra nhiều thiệt hại đến tài sản cây trồng của người dân.
Chưa bao giờ mà tình hình thời tiết ngày càng trở nên cực đoan và khó lường như hiện nay, khi ngay giữa cao điểm mùa khô nhưng lốc xoáy vẫn xảy ra và gây thiệt hại rất lớn.
Tại huyện Bù Đốp, cơn lốc xoáy đã khiến cho khoảng 20 hộ dân trồng tiêu bị ảnh hưởng, hộ thiệt hại nhiều nhất là 600 trụ.
Hầu hết những diện tích bị ảnh hưởng nặng là những vườn tiêu mới trồng hoặc chuẩn bị đến giai đoạn bán giống.
Còn tại huyện Bù Đăng, trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra ở xã Minh Hưng đã làm gãy đổ gần 20 hecta điều, 4 hecta cao su, 12 căn nhà bị sập và tốc mái.
Sáu trụ điện bị gãy đổ, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện bà con vẫn đang tiếp tục khắc phục hậu quả sau lốc xoáy.
Trong những ngày qua, nhiều diện tích rừng phi lao ven biển tại xã Hải Dương, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị người dân đốn hạ và đem bán.
Tình trạng này đang khiến nhiều người lo ngại về những hệ lụy lâu dài bởi những rừng phi lao này có chức năng phòng hộ, chắn gió, chắn cát, chống sạt lở bờ biển.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Những ngày qua.
Hàng nghìn mét vuông rừng phi lao phòng hộ ven biển ở thôn Thái Dương Hạ Bắc, xã Hải Dương, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã được trồng lâu năm.
Bị người dân đốn hạ la liệt chỉ còn trơ trọi gốc.
Theo người dân, để trồng được một cây phi lao lớn như đã bị chặt phải mất khoảng 20 năm. Vợ chồng tôi cũng trồng năm 99, cho đến bây giờ là chưa thấy kinh tế khó khăn quá cho nên là ta người ta mua thì mới.
Theo tìm hiểu, toàn bộ khu vực rừng phi lao phòng hộ 204 ha là đất do Ủy ban Nhân dân xã Hải Dương quản lý.
Trong đó có khoảng 10 hectare là rừng của một số hộ dân tự trồng cách đây gần 20 năm.
Tuy nhiên, nếu những cánh rừng phi lao phòng hộ này bị khai thác cạn kiệt.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến môi trường sinh thái, đe dọa trực tiếp đến cuộc sống của người dân địa phương.
Đối với rừng phòng hộ của Hải Dương thì từ xưa đến nay chưa có cái tình trạng mà khai thác là đại trà như vậy.
Nhưng mà rất tiếc đấy là cái trường hợp đầu tiên do cái nhận thức không hiểu.
Và cái lịch sử của họ thì cái rừng trồng này là do người dân tự phát và tự trồng.
Thì cái tầm nhận thức không hiểu cho nên là họ tự khai thác không báo qua chính quyền địa phương.
Giải pháp thì để mà cho người dân nâng cao cái ý thức.
Thì đến đây thì xã sẽ quán triệt một số cái văn bản liên quan đến công tác bảo vệ rừng.
Cũng như phòng phòng cháy cũng như cái công tác mà khai thác rừng trên địa bàn cho nó phù hợp.
Tránh tình trạng như thế này diễn ra.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các cơ quan chức năng đã đến ngay hiện trường lập biên bản.
Đình chỉ dừng ngay việc chặt cây phi lao.
Về lâu dài, Ủy ban nhân dân xã Hải Dương sẽ giao số đất trên cho các hợp tác xã trồng lại và quản lý.
Vấn đề đặt ra là cần có những giải pháp để bảo vệ diện tích rừng phòng hộ tại đây mang tính bền vững.
Bởi việc trồng mới là hết sức khó khăn.
Thực tế thì có nhiều dự án trồng rừng phòng hộ ven biển tại khu vực Hải Dương không được hiệu quả.
Có thể thấy, vấn đề bảo mật cho các trang web tại Việt Nam chưa thực sự được chú trọng.
Theo số liệu của công ty an ninh mạng BKAV, có đến 40% các website tại Việt Nam đang tồn tại lỗ hổng bảo mật.
Và có thể bị tấn công bất cứ lúc nào.
Trong số đó, phần lớn các website là của các cơ quan nhà nước.
Đây là hình ảnh khi người dùng truy cập vào trang web của sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tại địa chỉ www.tansonnhatairport.vn vào tối ngày chín tháng 3.
Tin tặc đã chiếm quyền kiểm soát trang web và để lại hình ảnh như thế này.
Còn đối với trang web của sân bay Rạch Giá, Tuy Hòa cũng đã bị hacker tấn công.
Thay vì để lại lời cảnh báo, tin tặc đã chèn vào một hình ảnh để cho thấy trang web đã bị xâm nhập.
Rõ ràng, việc liên tục có các website bị đánh sập trong một thời gian ngắn như vụ việc này.
Có thể thấy, rất nhiều website đang tồn tại lỗ hổng bảo mật mà hacker có thể khai thác bất cứ lúc nào.
Để lại những cái lỗ hổng về mặt an ninh.
Thứ hai nữa là trong cái quá trình mà xây dựng website, do website đó đã quá.
Cũ, quá lâu đời mà không được rà soát thường xuyên định kỳ.
Việc xây dựng một website nói chung hoàn toàn khác với việc xây dựng một website an toàn.
Bởi lẽ, ngoài việc đòi hỏi người lập trình phải có kiến thức về an ninh bảo mật.
Thì vấn đề bảo trì, nâng cấp hệ thống cũng phải được làm thường xuyên.
Thế nhưng trên thực tế.
Nhiều cơ quan đơn vị sau khi xây dựng xong website và hết giai đoạn bảo hành thì không có kinh phí cho việc này.
Theo khuyến cáo của các đơn vị làm về bảo mật cũng như thiết kế phần mềm website.
Tùy thuộc vào từng loại phần mềm và độ quan trọng của các dịch vụ.
Thì sẽ có giải pháp và kinh phí bảo mật phù hợp cho từng hệ thống.
Mỗi đơn vị tổ chức chỉ cần bỏ ra từ 5 đến 10% trong tổng số đầu tư dự án về công nghệ thông tin.
Cho lĩnh vực an toàn thông tin thì đã có thể phòng ngừa và giảm thiểu những rủi ro đáng kể.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam.
Vừa bắt giữ một số lượng lớn thuốc lá nhập lậu cùng với đối tượng và phương tiện phạm tội.
Tại ấp 2, xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, lực lượng chống buôn lậu bộ đội biên phòng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát.
Do đối tượng Phạm Trung Chính, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, Long An.
Điều khiển, đang di chuyển từ hướng biên giới Campuchia về Việt Nam qua khu vực biên giới thuộc cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe kiểm tra và phát hiện trên xe chở một lượng lớn thuốc lá nhập lậu.
Với số lượng 12 gói thuốc mang nhãn hiệu Z và Hero.
Hiện các cơ quan chức năng đang tạm giữ phương tiện và đối tượng vận chuyển để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đại diện khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cho biết đang điều trị 8 ca nhiễm trùng, nhiễm độc thức ăn sau khi ăn thịt lợn.
Bệnh nhân trên đều ở xã Sơn Long, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, nhập viện từ chiều ngày 14 tháng 3.
Với hội chứng nhiễm trùng nhiễm độc, sốt cao lạnh run và hội chứng viêm dạ dày ruột cấp, đau bụng, nôn, tiêu chảy nhiều lần.
Nghi khả năng do vi khuẩn Salmonella non typhi trong ruột và dồi trường heo.
Sau khi được điều trị đặc hiệu, hiện sức khỏe các bệnh nhân đã tạm ổn định.
Theo các bệnh nhân, ngày 13 tháng 4, một số gia đình trong xóm ở xã Sơn Long góp mua và mổ chung một con lợn.
Đến sáng hôm sau ngày 14 tháng 3, nhiều người ăn thịt và lòng lợn luộc bị đau bụng, nôn mửa, tiêu chảy nặng phải nhập viện cấp cứu.
Theo Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Phú Yên, nhiều khả năng các bệnh nhân bị nhiễm độc thức ăn là do bảo quản lòng.
Ruồi lợn không tốt trong thời tiết nắng nóng dẫn đến ôi thiêu, phát sinh các vi khuẩn gây hại.
Hiện các cơ quan chức năng đã lấy mẫu thịt, lòng lợn đưa đi kiểm nghiệm để có kết luận chính xác.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Điện ảnh Việt Nam đã phối hợp với Hội Điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Họp báo giới thiệu Ngày Điện ảnh Việt Nam 2017 và Giải thưởng Hội Điện ảnh Việt Nam Cánh Diều 2017.
Đây là những sự kiện lớn đối với những người làm điện ảnh nước nhà.
Hai sự kiện này sẽ được diễn ra tại Hà Nội và thành phố.
phim truyện điện ảnh phim truyền hình phim hoạt hình phim tư liệu phim khoa học phim ngắn và các công trình nghiên cứu phê bình điện ảnh
trong phần tin quốc tế trung quốc và philippines ký thỏa thuận thương mại trị giá một bảy tỷ usd
Các giải thưởng như cánh diều vàng, cánh diều bạc và bằng khen sẽ trao cho những tác phẩm.
trung quốc và philippines đã ký thỏa thuận thương mại trị giá một bảy tỷ usd
Phim khoa học, phim ngắn và các công trình nghiên cứu phê bình điện ảnh. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc và Philippines ký thỏa thuận thương mại trị giá 1,7 tỷ đô la Mỹ. Nga tuyển phi công vũ trụ cho sứ mệnh chinh phục mặt trăng. Trung Quốc và Philippines đã ký thỏa thuận thương mại trị giá 1,7 tỷ đô la Mỹ. Theo đó,
Công ty Trung Quốc cam kết mua hoa quả và các sản phẩm nông nghiệp khác của Philippines.
Thỏa thuận này sẽ là thỏa thuận đầu tiên trong số nhiều thỏa thuận khác trong bối cảnh Trung Quốc.
Cũng đang tìm cách nhập khẩu thêm các sản phẩm không phải là thực phẩm.
Chẳng hạn như các sản phẩm hóa học và các sản phẩm liên quan.
Trung Quốc đã tăng cường nhập khẩu hoa quả của Philippines, ví dụ như xoài và dứa.
Kể từ sau chuyến thăm Bắc Kinh của Tổng thống Philippines Duterte.
Tính riêng trong 5 tháng kể từ sau chuyến thăm.
Kim ngạch thương mại song phương đã đạt hơn 100 triệu đô la.
Theo đề nghị của Tổng thống Ukraine Piotr Poroshenko.
Hội đồng An ninh Quốc gia nước này đã quyết định tạm ngừng mọi liên lạc giao thông với vùng Donbass ở miền đông.
Tổng thống Poroshenko khẳng định quyết định sẽ có hiệu lực cho đến khi các lực lượng đòi độc lập.
Trả lại các doanh nghiệp Ukraine cho quyền tài phán của Ukraine.
Lệnh cấm sẽ chỉ loại trừ các hàng hóa nhân đạo của tổ chức Ukraine và quốc tế.
Như Liên Hợp Quốc, Hội Chữ thập đỏ, gồm thuốc men và hàng tiêu dùng thiết yếu.
Tình hình tại Donbass đã trở nên căng thẳng từ cuối tháng 1 vừa qua.
Khi các bên xung đột cáo buộc nhau tăng cường bắn phá và tấn công khu giới tuyến.
Hai nhà nước tự xưng Donetsk và Lugansk đã quyết định thiết lập quản lý hành chính.
Đối với các cơ quan, doanh nghiệp Ukraine trong khu vực này, bao gồm các mỏ than ở vùng Donbass.
Đã 6 năm trôi qua kể từ ngày nổ ra cuộc chiến tại Syria, cuộc chiến dai dẳng chưa có hồi kết này.
Đã khiến các em nhỏ không chỉ bị tổn thương về thể chất.
Mà còn cả về tinh thần, cùng nhiều quyền trẻ em khác bị tước bỏ.
Em Ahmad là một trong những nạn nhân của cuộc chiến tại Syri.
Em đã mất một phần hộp sọ sau khi bị trúng đạn năm 2009.
Chấn thương cũng làm em bị liệt một bên tay và chân.
Trước đây em có thể tự mặc đồ, nhưng giờ em không tự làm được.
Đi vệ sinh cũng cần người giúp đỡ.
Một nạn nhân khác của cuộc chiến là em Lết, 9 tuổi.
Em đã tận mắt chứng kiến gia đình của mình thiệt mạng trong làn bom đạn.
Lúc đó, gia đình cháu đang ngủ thì nghe có tiếng súng nổ.
Bố mẹ cháu đều chết vì trúng đạn, cháu may mắn thoát chết.
Theo báo cáo của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Có ít nhất 652 trẻ em bị sát hại trong năm 2016, tăng 20% so với năm 2015.
Và 850 trẻ em bị ép ra chiến trường, tăng gần gấp 3 lần so với con số 331 trẻ em trong năm 2000.
Năm 2016 là năm tồi tệ nhất đối với trẻ em kể từ khi khủng hoảng bắt đầu.
Khi trẻ em bị đẩy ra chiến trường ở độ tuổi còn rất nhỏ, bị ép làm lính gác, huấn luyện để sử dụng vũ khí.
Chúng tôi cũng nhận được nhiều báo cáo về tình trạng các bé gái bị lạm dụng.
Cuộc nội chiến ở Syri cũng gây ra ảnh hưởng tâm lý rất nghiêm trọng đối với trẻ em Syri.
Hơn 70% trẻ em Syri tham gia cuộc phỏng vấn do tổ chức vì trẻ em Save the Children tiến hành.
Đều xuất hiện các triệu chứng bị trầm cảm hoặc rối loạn tâm thần hậu chấn thương.
Nhiều trẻ em bị cấm khẩu, có xu hướng bạo lực.
Đây là những trẻ em dễ gặp rủi ro nhất bởi chúng dễ trở thành nạn nhân của tảo hôn, lao động trẻ em và lạm dụng.
Điều đó có thể tạo ra một thế hệ bị suy tàn.
Cũng theo báo cáo của UNICEF, khoảng 1,7 triệu trẻ em buộc phải thôi học.
Trung bình cứ 3 trường thì có một trường tại Syri không thể sử dụng.
Do các cơ sở giáo dục này bị các nhóm vũ trang chiếm đóng.
Hệ lụy này đã vi phạm nghiêm trọng đến quyền lợi mà đáng lẽ các em phải được tận hưởng như bao trẻ em khác.
Hiện khoảng 2,3 triệu trẻ em Syri đang tị nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ, Liban, Jordan, Ai Cập và Iraq.
Trong khi 280.000 trẻ em vẫn mắc kẹt tại Syri với tình trạng thiếu lương thực hoặc thuốc men.
Giấc mơ về cuộc sống hòa bình, yên ấm bên gia đình của trẻ em Syri không biết bao giờ mới thành hiện thực.

Quan vũ trụ Liên bang Nga vừa ra.
Thông báo tuyển từ 6 đến 8 người để đào tạo trở thành phi công vũ trụ cho sứ mệnh chinh phục mặt trăng.
Đây sẽ là những phi công đầu tiên bay lên mặt trăng, dự kiến vào năm 2025.
Những phi công vũ trụ mới sẽ có vinh dự là người đầu tiên điều khiển loại tàu vũ trụ vận tải có người lái mới.
Có tên là Federatia và tiếp tục chương trình chinh phục mặt trăng.
tiêu chuẩn đối với các ứng cử viên là dưới ba mươi năm tuổi cao một chín m và cân nặng không quá lớn

Ứng viên cần có kỹ năng về công nghệ thông tin, biết một ngoại ngữ, có bằng kỹ sư hoặc là phi công dự bị.
Hoặc có kinh nghiệm trong lĩnh vực hàng không hoặc các ngành công nghiệp vũ trụ.
Sức khỏe cũng là một tiêu chí quan trọng.
tàu vũ trụ federacia được thiết kế để đổ bộ lên mặt trăng
Được thiết kế để đổ bộ lên mặt trăng.
Con tàu có người lái này dự kiến sẽ được phóng thử lần đầu vào năm 2023 từ sân bay vũ trụ mới của Nga ở vùng Viễn Đông.
Một nghiên cứu mới của các nhà khoa học Mỹ cho thấy.
Lactate, chất tuần hoàn tích tụ trong mô và máu, gây cứng cơ và cản trở quá trình trao đổi chất.
Có thể là một trong những tác nhân khiến cho tế bào ung thư phát triển mạnh và đẩy nhanh tốc độ di căn của các khối u ác tính trong cơ thể người bệnh.
Các tế bào ung thư có khả năng hấp thụ đường hoặc đường gluco cao gấp nhiều lần so với các tế bào bình thường.
Và chúng sẽ chuyển hóa 70% lượng đường thành lactate, khiến loại chất này trở thành một chất phụ nguy hiểm tồn tại trong cơ thể.
Trong nghiên cứu mới, các nhà nghiên cứu đã làm sáng tỏ cách thức chất này can thiệp vào hệ miễn dịch của cơ thể phản ứng với các tế bào ung thư.
Cũng theo các nhà khoa học, những người thường xuyên vận động thường ít có nguy cơ mắc các bệnh ung thư do.
Cơ thể của họ có khả năng giải phóng chất lactate.
Trong khi đó, ở những người ít vận động, thích ăn đồ ngọt, cơ thể có thể tích tụ chất lactate, hạn chế quá trình trao đổi chất, dẫn tới nguy cơ cao mắc bệnh ung thư.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.